Thưa quý vị, ngày hôm qua 26 tháng 10, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Bình cho biết.
Liên quan đến vụ 244 người bị ngộ độc do ăn bánh mì của cơ sở sản xuất Vương Tiến Thành.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Vương Tiến Thành có địa chỉ tại thành phố Đồng Hới.
Đơn vị đã tiến hành xử phạt hành chính và buộc cơ sở Vương Kiến Thành.
Chịu các chi phí xử lý ngộ độc thực phẩm và điều trị cho người bị ngộ độc.
Trước đó vào ngày 14 tháng 10, người dân khi mua bánh mì tại hiệu bánh Vương Tiến Thành.
Cơ sở 1, cơ sở 3 và cơ sở 4 để ăn thì đã bị ngộ độc.
Theo thống kê, tổng số bệnh nhân ngộ độc là 244 người do trực khuẩn Salmonella gây bệnh đường ruột.
Đến 15 h ngày 23 tháng 10, toàn bộ bệnh nhân đã ra viện, không có tử vong do ngộ độc thực phẩm.
Căn cứ theo quy định của pháp luật, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành xử phạt tiền là 4 triệu đồng đối với các cơ sở bánh mì Vương Tiến Thành.
Cơ sở này phải chịu mọi chi phí cho việc xử lý ngộ độc thực phẩm, khám điều trị cho người bị ngộ độc thực phẩm.
Tiêu hủy các sản phẩm gây ra ngộ độc thực phẩm.
Được biết, những ngày qua, cơ sở Vương Tiến Thành cũng đã trực tiếp thăm hỏi, hỗ trợ tiền và quà.
Cho gần 100 bệnh nhân với trị giá khoảng 73 triệu đồng.